Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã thăm tặng quà hộ nghèo gia đình chính sách.
Tại xã Tân Tiến, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cảm ơn nhân dân các dân tộc xã Tân Tiến, huyện Yên Sơn.
Đã đùm bọc chở che cán bộ, giảng viên của trường Nguyễn Ái Quốc trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân Pháp.
Từ năm 1952 đến năm 1954, đồng chí chúc bà con xã Tân Tiến đón Tết vui tươi, đầm ấm.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đã trao 100 suất quà cho hộ nghèo, gia đình chính sách xã Tân Tiến.
Và hỗ trợ 50 triệu đồng cho hai gia đình chính sách ở thôn 1 và thôn 2 xã Tân Tiến.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh trao tặng 400 suất quà cho hộ nghèo và gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.